Thông tin đến từ tỉnh Đồng Nai.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, ba đối tượng là Lê Minh Hiếu, Lê Hoàng Toại và Bùi Văn Cường.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai chủ trì.
Phối hợp với công an phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Hiếu đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Thu giữ khoảng 20 gam ma túy đá.
Qua đấu tranh, Hiếu khai nhận số ma túy trên là của Toại đưa cho Hiếu để đi bán cho người nghiện.
Nên lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Toại về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Toại khai nhận số ma túy trên mua của Cường với giá 8 triệu đồng rồi đưa cho Hiếu mang đi bán thì bị bắt.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng Toại và Cường, cơ quan công an thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán ma túy.
Vụ việc sau đó bàn giao cho công an thành phố Biên Hòa điều tra làm rõ.
Theo thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát điều tra tuệ phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và Công an thị xã Bỉm Sơn.
Vừa phát hiện bắt quả tang 12 đối tượng gồm có 6 nam 6 nữ đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Ruby do Hoàng Điệp sinh năm 1980 ở phường Ngọc Trạng, thị xã Bỉm Sơn làm chủ.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ hai túi ni lông chứa thuốc lắc và ma túy tổng hợp ketamin.
Một đĩa xứ trắng bên trên còn bám dính nhiều ma túy tổng hợp dạng kẹo cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua khám nghiệm nhanh, có 7 trên 12 đối tượng dương tính với các chất ma túy.
Cơ quan công an xác định Hoàng Điệp là chủ quán, là đối tượng cộng cán có nhiều tiền án tiền sự.
Thường xuyên tụ tập một số đối tượng nghiện ma túy đến quán karaoke nhà mình để tổ chức sử dụng ma túy.
Mặc dù đang bị tạm đình chỉ hoạt động do không đảm bảo các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng Điệp vẫn lén lút tổ chức cho một số đối tượng nghiện đến đây để sử dụng ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Mặc dù không quen biết với nạn nhân, thế nhưng sau khi được một người thuê chém thì Tâm đã vác dao đi chém gây thương tích cho nạn nhân rồi bỏ trốn.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Nguyễn Trí Tâm sinh năm 2002, trú tại xã Bình Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tâm khai nhận được một tài khoản Facebook lạ nhắn tin thuê chém bảo vệ công ty Nam Việt với giá 5 triệu đồng.
Tâm đã đồng ý.
Để thực hiện vào ngày 1 tháng 5 năm 2023, Tâm điều khiển xe mô tô mang theo một cây dao dài khoảng 40 cm đến xã Bình Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Chém Phạm Văn Nam, sinh năm 1975, trú tại huyện Châu Phú, là nhân viên bảo vệ của công ty nhiều nhát vào người gây thương tích, rồi lên xe rời khỏi hiện trường.
Trên đường tẩu thoát, Tâm đã ném bỏ cây dao rồi về nhà ngủ, còn Nam được mọi người đưa đi cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Biết sự việc mình đã bị lực lượng công an phát hiện và truy tìm, ngày 3 tháng 5, Tâm đã đến cơ quan công an đầu thú nhằm hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, làm quen qua ứng dụng hẹn hò trên mạng xã hội, sau đó hẹn gặp để trò chuyện tâm sự và rủ nhau đi chơi.
Lợi dụng lòng tin của nạn nhân, các đối tượng phạm tội thực hiện các hành vi như hiếp dâm hay lừa đảo và cướp tài sản.
Lực lượng công an đã nhiều lần cảnh báo tới người dân, đặc biệt là những người trẻ tuổi, cần phải cẩn trọng khi tham gia mạng xã hội, tránh sập bẫy các đối tượng vi phạm.
Và vụ việc xảy ra tại huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ dưới đây là một ví dụ điển hình.
Đây là đối tượng Lê Hoài Nam, sinh năm 2000, trú tại xã Thọ Xuân, huyện Đan Phượng, Hà Nội, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp để tiếp tục điều tra về hành vi hiếp dâm, cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận sau khi quen biết một phụ nữ qua mạng xã hội, Nam đã hẹn gặp, sau đó chở người phụ nữ này đến cánh đồng ngô ven sông Hồng thuộc khu Vu Tử, xã Phùng Nguyên, huyện Lâm Thao với ý định để quan hệ tình dục nhưng không được đồng ý.
Nam đã sử dụng vũ lực để đánh đập nạn nhân, đồng thời dùng dao đe dọa sẽ giết nếu nạn nhân không cho quan hệ tình dục.
Lợi dụng sơ hở của đối tượng, nạn nhân vùng dậy chạy thoát, sau đó được người dân xung quanh đưa đến trình báo tại công an huyện Lâm Thao. Bạn ấy thì quen nhau qua mạng xã hội. Thì lúc em đi gặp bạn ấy là khoảng được gần một tháng. Thì bạn ấy rủ em hai ba lần rồi thì lần này em mới đồng ý đi.
Đây chỉ là một vụ án trong số các vụ án xảy ra trên địa bàn cả nước thời gian qua mà nạn nhân và đối tượng chỉ quen biết nhau qua mạng xã hội.
Chỉ cần tìm kiếm cụm từ lừa đảo qua app hẹn hò Tinder hay các vụ án quen biết từ mạng xã hội sẽ không khó để thấy các bài viết vạch trần thủ đoạn lừa đảo khi hẹn hò hay các nguy cơ khi hẹn hò qua mạng xã hội.
Đủ chiêu thức, đủ cách thức, các đối tượng đã lợi dụng lòng tin mù quáng, đa số từ các bạn trẻ, để lừa tiền, lừa tình, mặc dù cơ quan công an đã nhiều lần cảnh báo.
Em quen bạn Ngân qua ứng dụng Neymar.
Được.
Khoảng gần 2 tuần thì là em có hẹn nhau với bạn ý đi chơi.
Và tối hôm ngày 22 tháng 5 2023 em có đến và đèo bạn ý đi lượn xung quanh.
Thì là trong thời gian em đều đi, em có rủ bạn đi nhà nghỉ nhưng bạn ấy không đi.
Thì em có mục đích hiếp dâm bạn ý, thì em muốn mới đè bạn ý xuống bãi bóng với cả cạnh đấy là ruộng ngô. Em.
Xong rồi xuống đấy em có kéo bạn ý xuống ruộng ngô nhưng bạn ý chống chịu.
Chống trả quyết liệt quá nên em mới chỉ giằng co và giật được cái điện thoại của bạn ý thôi.
Vụ việc trên là bài học đắt giá cho các thanh thiếu niên đang trong độ tuổi yêu đương, tìm hiểu nhưng non nớt trong suy nghĩ, cảm tính trong hành động và rất dễ tin người.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh cho các bậc phụ huynh cần quan tâm hơn đến con cái, bảo vệ các em được an toàn trong môi trường mạng xã hội.
Cũng như trước những cám dỗ của ngưỡng cửa tuổi mới lớn, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Thưa quý vị, gần 2.000 trẻ em Việt Nam dưới 16 tuổi tử vong mỗi năm do đuối nước.
Và con số thống kê nhức nhối này được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra nhằm tăng cường trách nhiệm và sự phối hợp cụ thể trong triển khai các giải pháp, mô hình phòng chống đuối nước ở trẻ em.
Đặc biệt là những địa bàn nông thôn và những vụ việc đuối nước thương tâm thời gian gần đây vẫn xảy ra nhiều.
Trong đó thì tỉnh Đắk Lắk là một trong những tỉnh đứng đầu cả nước về số vụ đuối nước ở trẻ em.
Trái tim của người mẹ này đau nghẹn mỗi khi nhớ về đứa con trai bé nhỏ của mình.
Theo người thân, đi ra hồ gần nhà chơi, bé trai xuống tắm và sự việc đau lòng đã xảy ra.
Khi đó em mới vừa lên lớp 6.
Nó bơi bơi quằn quằn trúng cái hồ của họ múc để tưới lúa, nó sâu lắm đó cô.
Thì nó sụp xuống cũng không biết.
Nó chìm không mất dọn nó tìm ra rồi.
Đâu có nghĩ là đứa con mất nữa cô.
Cho nên vợ chồng cứ ngó chừng chừng hắn mua nữa đó.
Hồ nước này gần trường trung học cơ sở Ea Tul, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Ngày ngày đến trường, nhiều em học sinh đi ngang qua hồ nước này.
Và không ít em vẫn chưa thể quên những sự việc mình từng trải qua hoặc chứng kiến.
Con nhìn xuống hồ.
Bạn thì không biết tắm mà ngồi ở trên.
Nhưng mà có bạn thì bị đẩy xuống và không biết bơi, không ai cứu cô.
Dẫn đến việc mất mạng.
Bữa đó là bố mẹ đi làm, con trốn đi tắm, con đang đứng chỗ đá.
Có bạn nào đẩy con bị xuống nước, con bị đuối nước.
Cái rồi con không có thở được. Cái rồi mấy mấy anh nam cao tuổi lên xuống để cứu con.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đắk Lắk.
Trong 10 năm trở lại đây, từ năm 2011 đến năm 2020, toàn tỉnh ghi nhận 440 trường hợp trẻ em tử vong do tai nạn đuối nước.
Chỉ tính riêng năm 2022, có trên 70 trường hợp trẻ em đuối nước thương tâm.
Đây là con số đáng báo động và các vụ đuối nước đang có xu hướng tăng dần theo từng năm.
Đa số trẻ em bị đuối nước ở vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Điều kiện kinh tế hết sức khó khăn, bố mẹ các em phải đi làm.
Dẫn đến là cái việc các em được quản lý còn lỏng lẻo và gặp rất là nhiều khó khăn.
Nên là cái việc mà xảy ra đuối nước với các em học sinh là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì hàng năm vẫn có trên địa bàn huyện. Thì đó là cái điều mà hết sức trăn trở.
Tai nạn đuối nước ở trẻ em luôn là nỗi lo thường trực, đặc biệt ở các địa bàn vùng sâu vùng xa.
Những nơi thiếu sân chơi lành mạnh, an toàn cho trẻ.
Cùng với đó, việc thiếu kiến thức kỹ năng xử lý tai nạn thương tích nói chung.
Cũng là nguyên nhân gây ra tai nạn đuối nước.
Vì vậy, phòng chống nguy cơ đuối nước cho trẻ em cần phải có những giải pháp đồng bộ.
Từ gia đình, nhà trường, các cấp, ngành và toàn xã hội.
Tiếp theo bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Hữu Nối, sinh năm 1946.
Hộ khẩu thường trú tại xóm Trung, xã Mỹ Thịnh, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Trần Văn Duy sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại xã Trực Thanh, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Lê Ngọc Lâm, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Lâm, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.